Nhằm thực hiện hiệu quả các biện pháp đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội và công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã thành lập tổ ứng phó khẩn cấp hỗ trợ đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Tổ gồm 9 người có nhiệm vụ phối hợp với công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội, các liên đoàn lao động quận, huyện, thị xã.
Rà soát nắm chắc số lượng đoàn viên, người lao động ở từng doanh nghiệp, từng khu cụm điểm công nghiệp, nắm số lượng đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Chủ động nắm bắt, tiếp nhận và tham mưu xử lý kịp thời thông tin về nhu cầu, tâm tư, nguyện vọng của đoàn viên, người lao động về nhu cầu được hỗ trợ.
Bên cạnh đó, tổ có trách nhiệm xây dựng kế hoạch hỗ trợ đoàn viên, người lao động khi bị cách ly, nghỉ việc do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Không để đoàn viên người lao động bị đói ăn, thiếu chỗ ngủ.
Tham mưu đề xuất địa điểm, phương án đặt các siêu thị không đồng, các điểm trung gian tiếp nhận cung cấp các mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ người lao động phù hợp với diễn biến tình hình thực tế.
Tham mưu đề xuất với Thường trực Liên đoàn Lao động tp Hà Nội làm việc với các nhà cung cấp hàng hóa thiết yếu để chủ động về nguồn và phương án cung cấp hàng hóa nếu tình hình có diễn biến phức tạp.
tham mưu đề xuất với thường trực liên đoàn lao động tp hà nội làm việc với các nhà cung cấp hàng hóa thiết yếu để chủ động về nguồn và phương án cung cấp hàng hóa nếu tình hình có diễn biến phức tạp